Chiều ngày hôm qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Do dịch bệnh diễn biến nhanh và có chiều hướng phức tạp tại địa phương.
Nên tỉnh tạm thời ngưng không đón bà con ở tp hcm về.
Qua xét nghiệm tầm soát và truy vết từ 19 h ngày 16 tháng 8 đến 7 h ngày 17 tháng 8.
Kiên Giang ghi nhận số ca mắc mới là 177 ca.
Nâng tổng số ca mắc tính từ ngày 21 tháng 6 đến nay là 723 ca.
Đặc biệt, thành phố Rạch Giá có số ca mắc tăng đột biến với 176 ca dương tính mới.
Trong đó có 168 trường hợp xét nghiệm khu phong tỏa hẻm 342 Ngô Quyền.
Trong sáng ngày hôm qua, Rạch Giá tăng cường các chốt kiểm soát, không cho xe ra vào thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Rạch Giá, ngày 11 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố có hướng dẫn các trường hợp cấp thiết đi đến và trở về địa bàn thành phố.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện có phát sinh một số vấn đề.
Không đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nên bắt đầu từ ngày hôm qua, Rạch Giá dừng tiếp nhận.
Và giải quyết các trường hợp cấp thiết đi đến và trở về thành phố Rạch Giá cho đến khi có chỉ đạo mới.